Có thể thấy, diễn biến dịch tại các tỉnh đang vô cùng căng thẳng, đặc biệt là tại Tây Ninh.
Ghi nhận trong ngày ở địa phương này đang ở mức trung bình 10 ca một ngày.
Tính đến nay, Tây Ninh ghi nhận tổng cộng 678 ca tử vong do Covid-19.
Đây cũng là con số tử vong đáng báo động, do đó bà con hết sức lưu tâm, không nên chủ quan.
Ông Nguyễn Thanh Ngọc, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Tây Ninh cho biết.
Khó khăn hiện nay của Tây Ninh là thiếu thốn về đội ngũ y tế ở các tầng điều trị.
Chủ yếu ở tầng 2, tầng 3. Đồng thời theo ông Ngọc.
Hiện tỉnh vẫn chưa chủ động được thuốc và nguồn oxy phục vụ công tác điều trị.
Trong khi đó, trên địa bàn tỉnh có 4 bệnh viện tuyến tỉnh hệ công lập.
Ba bệnh viện tư nhân, 9 trung tâm y tế cấp huyện, 94 trạm y tế xã phường thị trấn.
Trước tình hình này, tỉnh đã chỉ đạo 9 trên 9 huyện, thị xã, thành phố.
Thành lập trạm y tế lưu động, kể cả trạm y tế lưu động trong khu công nghiệp điều trị f.
Đến nay, tỉnh đã thành lập 108 trạm y tế lưu động và 1.518 tổ y tế lưu động.
Trong đó có 8 trạm y tế lưu động trong khu công nghiệp.
Trước tình hình số ca mắc Covid-19 tăng mạnh, Tây Ninh cũng đang đẩy nhanh việc.
Phủ vaccine mũi ba cho người đã tiêm hai mũi từ 3 tháng trở lên.
Theo đó đã có 36.920 liều vaccine mũi 3 đã được tiêm tăng cường.
Nâng tổng số người tiêm mũi ba lên 1.796.128 người.
Trên tổng số 2.060.970 liều vaccine được Bộ Y tế phân bố.
Cũng theo đó, Tây Ninh đến nay đã chi trả tiền hỗ trợ cho người dân bị ảnh hưởng Covid-19.
Theo nghị quyết 68 cho 234.793 người với tổng số tiền là 400,2 tỷ đồng.
Chi trả theo nghị quyết 116 cho 211.952 người.
Với tổng số tiền là 487,2 tỷ đồng.
Như vậy, ca tử vong giao động 10 ca một ngày cùng với áp lực do thiếu thốn nhân lực.
Y tế đang khiến Tây Ninh trở nên khó khăn hơn bao giờ hết.
Hy vọng người dân cả nước, đặc biệt là người dân Tây Ninh cũng đồng hành cùng với quê hương.
Chống lại sự khắc nghiệt của dịch bệnh.